Trong chiều nay ngày 23 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đoàn đại biểu cấp cao Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Do đồng chí Thượng tướng Leopoldo Sintra Fiat, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Leopoldo Sincha cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết của đồng chí Raúl Castro với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đánh giá cao những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong công cuộc đổi mới, xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Coi đó là nguồn cổ vũ lớn lao, là kinh nghiệm quý báu để nhân dân Cuba tham khảo trong quá trình triển khai đường lối.
Cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội, bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Đồng chí Leopoldo Sincha thông báo với Tổng Bí thư về kết quả làm việc với lãnh đạo cũng như với các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng.
Thông báo những nét lớn về tình hình Cuba gần đây, cảm ơn sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã luôn dành cho Cuba, khẳng định quyết tâm thúc đẩy và củng cố hơn nữa quan hệ đặc biệt.
Giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đồng chí Leopoldo Sintra sang thăm lại Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của đoàn đại biểu Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa.
Mối quan hệ anh em mẫu mực, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa hai đảng.
Nhà nước, nhân dân hai nước, đặc biệt giữa lực lượng vũ trang hai nước Việt Nam, Cuba.